Tượng là Đinh Thị Thao và Nguyễn Thị Thảo cùng trú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội cầm đầu. Giúp việc cho Thao và Thảo trong đường dây này còn có nhiều đại lý cấp dưới tại Hà Nội, Nghệ An và Ninh Bình.
Tăng vật thu giữ là 22 chiếc điện thoại di động các loại, một iPad, một quyển sổ và nhiều tăng vật có liên quan.
Bước đầu xác định tính từ thời điểm đấu tranh chuyên án đến thời điểm bị bắt giữ.
Số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc bằng hình thức số lô số đề là hơn 200 tỷ đồng.
Chỉ riêng ngày 9 tháng 12, tổng số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc là gần 1,5 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an Nghệ An đã tạm giữ hình sự những đối tượng nói trên.
Để điều tra làm rõ và tiếp tục xác minh điều tra mở rộng chuyên án.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã ra lệnh bắt người bị giữ.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Phương Bình sinh năm 1981.
Nơi thường trú tại xã Hòa Tân, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
trước đó năm hai nghìn mười tám nguyễn phương bình sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi một
Nguyễn Phương Bình quen biết chị P trú tại quận 5.
Bình tự giới thiệu là cán bộ công an hiện đang công tác tại Bộ Công an và có đứng tên thành lập một công ty.
Bình nhiều lần cho chị P xem một số công cụ hỗ trợ của ngành công an như còng số 8 để tạo niềm tin.
Cuối năm 2018, do cần tiền tiêu xài cá nhân, Bình nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của chị P.
Bằng cách đưa ra nhiều thông tin gian dối, cần tiền để mua hóa giá nhà.
Mượn tiền xử lý việc cơ quan, trả nợ, lo viện phí cho mẹ.
Để mượn tiền của chị P. Do tin tưởng, chị P đã nhiều lần chuyển cho Bình tổng số tiền hơn 9 tỷ đồng.
Sau đó chị P nhiều lần yêu cầu Bình trả tiền nhưng Bình đều trốn tránh không trả.
Đến năm 2021, Bình bỏ trốn khỏi địa phương nên chị P đã làm đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Tiếp nhận thông tin, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã triển khai nhiều tổ công tác.
Kiên trì ra soát lần theo từng dấu vết, đầu mối liên quan đến Nguyễn Phương Bình.
Ngày 14 tháng 12 năm 2023, Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp công an.
Thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đưa Nguyễn Phương Bình sinh năm 1981.
Về trụ sở phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh đấu tranh làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an cũng thu giữ nhiều còng số 8 và các vật dụng tài liệu có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn vừa tạm giữ Đào Thị Ngọc Mai.
Thường trú tại phường Đức Xuân, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Ngày 15 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Kạn phối hợp với Công an thành phố Bắc Kạn.
Chính quyền địa phương kiểm tra tiệm cắt tóc Vượng Mai của Đào Thị Ngọc Mai.
Thì phát hiện Mai đang tiến hành thu lãi đối với một người vay.
Khám xét khẩn cấp nơi làm việc của Mai, cơ quan công an tạm giữ nhiều sổ sách giấy tờ có liên quan đến hoạt động cho vay.
Tại cơ quan công an, Đào Thị Ngọc Mai khai nhận bản thân hoạt động cho vay lãi từ đầu năm hai nghìn.
Đến nay, Mai đã cho nhiều người vay, chủ yếu là người dân tại địa bàn thành phố Bắc Kạn.
Với lãi suất từ 3.000 đến 5.000 đồng một triệu một ngày, tương đương với lãi suất 108 đến 180% một năm.
Thực hiện đợt cao điểm ra quân đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Công an thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa bắt giữ hai đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, tại tổ 3 phường Thủy Dương, thị xã Hương Thủy.
Công an thị xã Hương Thủy.
Tiến hành bắt quả tang hai đối tượng là Hoàng Trí Thành và Hà Văn Quý.
Có hành vi tàng trữ 0,9 gam ma túy loại khay ketamin.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Thành thu giữ 56 viên nén màu đỏ.
Thành khai nhận là ma túy loại hồng phiến và 7 túi ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng là ma túy đá.
Khám xét chỗ ở của Quý thu giữ 100 viên nén màu đỏ và 5 túi ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng là ma túy đá.
Sáng ngày hôm nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Qua thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an phát hiện tạm giữ hình sự ba đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trong một tiệm game bắn cá.
Trước đó vào khoảng 21 h 30 phút ngày 15 tháng 12.
Lực lượng công an tiến hành kiểm tra hành chính tiệm game bắn cá để thực hiện lệnh bắt bị can Phạm Thị Hồng Vân.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vân ba bọc ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi vấn là ma túy và gần 6,5 triệu đồng.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an phát hiện 9 nam nữ bên trong tiệm game có biểu hiện tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một bọc ni lông chứa tinh thể màu trắng cùng nhiều tăng vật liên quan.
Qua xét nghiệm có 8 đối tượng dương tính với ma túy đá.
Từ kết quả điều tra xác minh ban đầu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Vương Linh, Diệp Huy Cường và La Hoàng Khải.
Cùng chú tại phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Một nhóm đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền qua mạng internet.
Vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang, tạm giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Theo đó, vào khoảng 15 h ngày 16 tháng 12, qua tin báo của người dân.
Cảnh sát hình sự công an huyện Vĩnh Lợi bắt quả tang 5 đối tượng đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền qua mạng internet.
Tại một quán cà phê trên địa bàn ấp Châu Thới, huyện Vĩnh Lợi.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 7 điện thoại di động, số tiền hơn 15 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Thưa quý vị và các bạn, thời điểm cuối năm, tình trạng mua bán, vận chuyển và tàng trữ các loại pháo nổ diễn biến phức tạp.
Nguy hiểm hơn, tình trạng sử dụng chế tạo pháo nổ tiềm ẩn những mối nguy hiểm khôn lường, đe dọa tính mạng, sức khỏe, tài sản cũng như tình hình an ninh trật tự.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ vừa bắt giữ đối tượng về hành vi chế tạo trái phép pháo nổ.
đây là một trăm chín mươi ba
Khối trụ hình tròn, kích thước không đều nhau, được xác định là pháo nổ do Nguyễn Ngô Tuyên, sinh năm 2000, trú tại khu 12, xã Xuân Lũng, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ tự chế tạo.
Tuyên đã lên mạng tìm các clip hướng dẫn chế tạo pháo nổ, sau đó mua các nguyên liệu trên các trang thương mại điện tử để tự làm tại nhà.
Trước đó, trong quá trình tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự, tổ công tác thuộc đội cảnh sát hình sự công an huyện Lâm Thao và công an xã Xuân Lũng phát hiện Nguyễn Ngô Tuyên điều khiển xe mô tô chở theo sau một thùng bìa các tông có dấu hiệu nghi vấn vi phạm pháp luật. Quả to nhất có đường kính ngoài.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra thì Tuyên nhảy xuống xe bỏ chạy.